Cũng trong ngày hôm qua, Bộ Y tế đã có công điện gửi Ban nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường chỉ đạo quyết liệt.
Nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 trên thị trường.
Bảo đảm chất lượng sản phẩm với giá thành hợp lý.
Các địa phương cần tăng cường công tác thanh tra kiểm tra việc niêm yết giá bán và bán đúng giá niêm yết.
Kiểm tra và ngăn chặn các hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường.
Để đầu cơ găm hàng, mua gom hàng hóa hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán các trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Bất hợp lý, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đồng thời chỉ đạo Sở Y tế giao nhiệm vụ cho các bệnh viện.
Trạm y tế, nhà thuốc, đại lý bán lẻ thực hiện niêm yết giá bộ xét nghiệm sars cov hai.
Và bảo đảm chất lượng cung ứng sản phẩm này đến người dân, tổ chức thanh tra kiểm tra để phát hiện sớm.
Các tổ chức cá nhân vi phạm và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trên địa bàn.